doanh nghiệp nói thẳng nói rõ

là sẵn sàng tạo những điều kiện tốt

điều rất là quan trọng đó cũng là một trong những
Được một cái chính phủ mới thì đây là một cái thông điệp rất là quan trọng. Nó thể hiện rằng là chúng ta đã bước sang cái giai đoạn thứ hai của cái quá trình đổi mới sau 30 năm. Chúng ta đã có thể nói rằng thoát ra khỏi được cái tình trạng gọi là đói nghèo, bây giờ trở thành một cái quốc gia mà.
Trung bình rồi. Thế thì chính phủ lần này có đưa ra một cái khẳng định là này, chính là các doanh nghiệp sẽ là động lực cho nền kinh tế. Bằng chính sách thì cái nghị quyết 35 cũng.

Phục vụ tốt nhất. Thì đấy, tôi nghĩ rằng đấy là cái điều rất là quan trọng. Vâng, đó cũng là một trong những điều thể hiện cái sự chủ động, ứng biến linh hoạt và cái sự trách nhiệm của các nhà lãnh đạo. Đó cũng là câu chuyện của cả thế giới trong năm 2017, nhưng không chỉ.
Là bằng những khẩu hiệu.
Những lời kêu gọi từ các diễn đàn.
Mà còn phải cần nhiều hơn nữa cái hành động thực tế.
Trong năm 2017 này mà.
Cả thế giới sau khi Davos kết thúc.
Sẽ tiếp tục hướng đến.
Những hành động của các nhà lãnh đạo, đặc biệt là.
Tại nước Mỹ, nơi cũng đã bắt đầu bước sang.
Một kỷ nguyên mới với một vị.
Tổng thống thứ 45 của nước Mỹ.
Và thưa quý vị, một lễ nhậm chức.
Hoành tráng và nhiều điều mới mẻ.
Đã diễn ra tại thủ đô Washington.
Nhưng điều mới mẻ hơn được chờ đợi là.
Những cách làm mới nào của ông chủ Nhà Trắng?
Chúng ta sẽ cùng chờ đợi xem thế giới năm 2017.
Với những gương mặt lãnh đạo mới, đặc biệt là.
Tổng thống Donald Trump của nước Mỹ.
Sẽ thể hiện trách nhiệm của mình bằng những hành động cụ thể nào?
Và điều đó sẽ chi phối các mối.
Quan hệ kinh tế chính trị thế giới ra sao?
Tất cả sẽ có phần sau của chương trình.
Phát sóng vào thứ Bảy tuần sau.
còn bây giờ thì thời lượng của tuần này cũng đã hết
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.